Mặc dù vụ việc đã xảy ra gần một tháng, nhưng đến nay tay phải anh Nguyễn Quang Dũng, ngụ tại.
Thành phố Hồ Chí Minh cử động rất khó khăn do vết chém của bọn cướp. Vào khoảng đầu tháng 4 năm 2000.
Anh Dũng điều khiển xe mô tô trên quốc lộ 61C hướng từ thành phố Cần Thơ về Vị Thanh đến.
Đoạn thuộc ấp 5 xã Vị Thanh, huyện Vị Thủy thì bị bốn đối tượng đi trên hai xe mô tô dùng hung khí chém.
Trọng thương cướp điện thoại. Anh Dũng được người dân đưa đi cấp cứu kịp thời nên không nguy hiểm đến tính mạng. Thì bất chợt lắm, thì xuống có vẻ hung hãn lắm, là vừa xuống xe là dí cái rựa sát cho mặt, là thái độ hung hãn lắm. Vô là nạt cái lên là tôi cũng đã lúc đó hơi hoảng hồn rồi, mà khi mà cái lấy điện thoại xong là tôi mới bình tĩnh lại, tôi.
Trong khi vụ việc đang được điều tra, cũng tại đoạn đường trên lại xảy ra một vụ cướp tương tự. Sau khi chặn xe.
Và dùng dao khống chế một thanh niên đi đường. Các đối tượng không chỉ lấy ví tiền mà còn cướp luôn xe mô tô của nạn nhân.
Trước sự liều lĩnh và manh động của các đối tượng, Công an tỉnh Hậu Giang nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh.
Và tiến hành bắt khẩn cấp 9 đối tượng về hành vi cướp giật tài sản. Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận.
Ngoài hai vụ cướp trên, trước đó vài ngày, chúng còn cướp của một người đi đường cũng trên quốc lộ 61C. Khi đi có đeo khẩu trang thì đem theo hai cây dao, một cây chét với cây dao tự chế, cầm dao nhá nhá một để đầu xe rồi cho người ta sợ rồi xin tiền điện thoại. Đây là một cái.
trước sự liều lĩnh và manh động của các đối tượng công an tỉnh hậu giang nhanh chóng xác lập chuyên án đấu tranh
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, vậy ai từng là nạn nhân hoặc có thông tin về nhóm cướp này?
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang qua số điện thoại 07113589214 để được hướng dẫn.
Cơ quan điều tra cũng kêu gọi đối tượng còn lại trong nhóm cướp đang lẩn trốn là Nguyễn Văn Mến, 19 tuổi.
Trú tại thành phố Vị Thanh, mau ra đầu thú để được hưởng sự khoan hồng của pháp.